Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của đới gió ẩm, trong đêm nay miền Bắc sẽ chuyển mây nhiều hơn.
Thậm chí ở khu vực Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng còn có mưa với lượng mưa từ 5 cho đến 10 mm.
Sang ngày mai, đới gió đông nam tiếp tục hoạt động mạnh hơn, các tỉnh miền Bắc trời chuyển mây nhiều hơn, nắng yếu.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Trung Du và vùng núi giảm xuống còn 32 ba mươi ba độ.
Vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ giảm xuống còn 33 ba mươi năm độ, nắng nóng gần như chấm dứt hoàn toàn ở miền Bắc.
Sự xuất hiện của đới gió đông nam ẩm phía Bắc cũng làm thay đổi thời tiết miền Trung, rõ nhất là ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Tại hai tỉnh này, trong ngày mai trời chuyển sang trạng thái mây thay đổi, nóng chỉ còn xuất hiện ở các huyện vùng núi phía Tây với ngưỡng nhiệt là 35 ba 36 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên, ngày mai vẫn là ngày xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.
Ở phía nam, từ ngày mai khi khối không khí biển suy yếu và rút ngược trở lại biển đông, gió mùa Tây Nam sẽ nhen nhóm phát triển trở lại.
Vì thế từ chiều và tối mai ở khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực.
Tây Nguyên sẽ tái xuất hiện những cơn mưa rào và rông. Dù diện mưa mới ở mức giải rác và thời gian mưa ngắn.
Với lượng mưa thấp dưới 10 mm, nhưng nó cũng làm cho nền nhiệt ở Tây Nguyên và Nam Bộ giảm đi.
Cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên nhiệt độ hạ còn 29 ba mươi hai độ, trong khi đó Nam Bộ có mức nhiệt là 32 ba mươi bốn độ.
Và không còn nơi nào xảy ra nắng nóng nữa.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông chỉ còn vài nơi, gió hướng Tây Nam chuyển dần sang hướng Nam đến Đông Nam.
Với cường độ cấp 4, cấp 5. Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt, không mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.